Trước việc thu phí đỗ xe lòng đường không mang lại hiệu quả như kế hoạch.
Ubnd tp Hcm đã đề xuất nhiều giải pháp để nâng cao hiệu quả thu phí như thí điểm hình thức phạt nguội.
Đối với hành vi vi phạm liên quan đến hoạt động thu phí đỗ ô tô.
Cụ thể, Ubnd tp Hcm giao Sở Giao thông Vận tải phối hợp với các đơn vị liên quan xây dựng quy trình xử lý vi phạm hành chính.
Đối với các hành vi vi phạm liên quan đến hoạt động thu phí sử dụng tạm thời lòng đường để đổ xe ô tô.
Đề xuất cấp có thẩm quyền cho phép thực hiện thí điểm hình thức xử lý vi phạm hành chính qua hình ảnh.
Thông qua hệ thống camera hoặc các thiết bị ghi hình khác đối với hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Vi phạm liên quan đến hoạt động thu phí trên địa bàn với mức phạt cao nhất.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng giao các sở ngành liên quan phối hợp các quận đà soát, đánh giá, đề xuất mở rộng danh mục.
Các tuyến đường được thực hiện thí điểm thu phí sử dụng lòng đường để đổ xe.
Việc tổ chức thu phí ô tô đổ dưới lòng đường bắt đầu thực hiện vào tháng 8 năm 2018 trên địa bàn các quận 1, quận 5 và quận 10.
Tuy nhiên, mức thu thực tế thấp hơn rất nhiều so với kế hoạch đề ra.